Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong ngày mai, khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ có mưa nhỏ vài nơi.
Và sương mù vào đêm và sáng sớm, ngày có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trưa chiều ở ngưỡng là từ 30 đến 33 độ, có nơi còn trên 33 độ.
Sang ngày mùng 6 và ngày mùng 7, do chịu ảnh hưởng của áp cao lục địa tăng cường.
Khu vực thì có khả năng xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi có mưa rông với lượng khá, chủ yếu ở các tỉnh vùng núi.
Với nhiệt độ cũng giảm từ 3 đến 4 độ, trời chuyển mát.
Tại các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, thời tiết phổ biến là có mưa vài nơi.
Và sương mù vào đêm và sáng sớm. Ngày mai thì nắng nóng xuất hiện ở nhiều địa phương.
Đặc biệt là tại khu vực Sơn La và Hòa Bình.
Mức nhiệt cao nhất là từ 33 đến 36 độ, có nơi còn cao hơn.
Sang hai ngày mùng 6 và ngày mùng 7, khu vực sẽ có mưa rào và dông vài nơi, tập trung ở vùng núi.
Nhiệt độ cũng giảm hẳn, không còn nắng nóng.
Với mức nhiệt cao nhất chỉ nhỉnh hơn mức là 30 độ.
Đến với khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mai thì có nắng nóng diện rộng.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 33 đến 36 độ.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi còn cao hơn.
Sang đến 2 ngày sau đó thì mưa rông rải rác xuất hiện.
Và nắng nóng tạm thời chấm dứt trên khu vực.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận chủ yếu là không mưa.
Có khả năng xảy ra nắng nóng nhẹ cục bộ ở phần phía Bắc.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến là từ 31 đến 34 độ.
Sau đó sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Do ảnh hưởng của giải áp thấp xích đạo.
Nên khu vực Tây Nguyên trong ngày mai.
Khả năng xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Tập trung vào thời điểm chiều tối.
Cục bộ có mưa rông với lượng khá.
Sau đó thì giảm dần với nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Sau đó sẽ tăng nhẹ 1 độ trong hai ngày mùng 6 và ngày mùng 7.
Các tỉnh Nam Bộ trong ngày mai thì có nắng vào ban ngày.
Ở miền Đông thì có nơi có nắng nóng.
Với nhiệt độ cao nhất trong khoảng là 35 độ.
Sang ngày mùng 6 và ngày mùng 7.
Thì mưa rông có xu hướng giảm.
Và nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ khoảng 1 đến 2 độ.
Nắng nóng cũng sẽ gia tăng và mở rộng hơn.
Ở khu vực miền Đông Nam Bộ.